Để đáp ứng nhu cầu của hành khách, ngành đường sắt chạy lại hơn 10 đôi tàu trên các tuyến trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tổ chức chạy thêm đôi tàu trên tuyến Sài Gòn Quy Nhơn từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5.
Tuyến Quy Nhơn Sài Gòn chạy từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Tuyến Sài Gòn Nha Trang từ ngày 29 tháng 4 chạy lại hàng ngày.
Khu vực phía Bắc, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội chạy lại tuyến Hà Nội Thanh Hóa ngày 30 tháng 4, ngày 3 tháng 5 chạy tàu Thanh Hóa đến Hà Nội.
Ngày 29, 30 tháng 4 chạy tàu Hà Nội đến Yên Trung. Ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 5 chạy tàu Yên Trung đến Hà Nội.
Tuyến Hà Nội Đồng Hới ngày 29, 30 tháng 4, ngày mùng 2, mùng 3 tháng 5 chạy tàu Đồng Hới đến Hà Nội.
Tuyến Hà Nội Đồng Đăng và ngược lại chạy từ ngày 29 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Tuyến Hà Nội Quán Triều từ ngày 29 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.